Sau gần một tuần thực hiện, chi nhánh BOT tuyến tránh thành phố Vinh đã làm thủ tục cấp thẻ cho gần 1/3 chủ phương tiện loại 1 và loại 2 ở các địa phương thuộc diện được miễn giảm theo quy định của hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh.
Bắt đầu từ ngày 7 tháng 4 năm 2017, chi nhánh BOT tuyến tránh thành phố Vinh chính thức làm thủ tục để cấp thẻ giảm giá cho người dân thuộc địa bàn thành phố Vinh, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An, thị xã Hồng Lĩnh và huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Nhiều người dân băn khoăn rằng tại sao không phải là miễn phí qua cầu Bến Thủy 1 mà chỉ đề là thẻ giảm giá. Liệu các chủ phương tiện có được miễn 100% qua cầu chính thức có hiệu lực từ ngày 24 tháng 4 tới đây?
Theo chi nhánh BOT tuyến tránh thành phố Vinh, về việc miễn phí cầu đường bộ hiện nay đang được áp dụng với các đối tượng được quy định tại thông tư 35/2016 của Bộ Giao thông Vận tải.
Theo thông tư này, chỉ có 11 nhóm đối tượng được miễn phí, còn đối với người dân nằm trong số đối tượng được giảm phí giao thông đường bộ.
Theo thống kê, đến ngày 17 tháng 4, chi nhánh BOT tuyến tránh thành phố Vinh đã làm thủ tục cấp thẻ cho trên 4.100 chủ phương tiện trên tổng số gần 12.800 phương tiện loại 1 và loại 2 của các phương tiện trên.
Bình quân mỗi ngày đơn vị chỉ đáp ứng làm thủ tục từ 650 đến 700 trường hợp. Phía chi nhánh BOT tuyến tránh thành phố Vinh cần tổ chức vừa nhanh vừa khoa học để bảo đảm quyền lợi cho các chủ phương tiện của 4 địa bàn trên.